Do ảnh hưởng của rông lốc kèm theo mưa đá xảy ra vào đêm ngày 22 tháng 4 và rạng sáng ngày 23 tháng
Trên địa bàn tỉnh Hòa Bình có mưa vừa, mưa to, trong đó huyện vùng cao Đà Bắc là địa phương thiệt hại nặng nề nhất.
Mưa rông kèm theo mưa đá đã làm hỏng tốc mái hơn 170 ngôi nhà.
Gần 300 hectare lúa hoa màu bị đổ gãy, dập nát, không có khả năng khắc phục, thiệt hại khoảng 80%.
Một số công trình giao thông đang trong quá trình thi công tại các xã Cao Sơn, Đồng Chum.
Cũng bị nước cuốn trôi khoảng 25% khối lượng đã thi công.
Tổng thiệt hại của huyện Đà Bắc ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Ngay sau khi xảy ra, Ủy ban nhân dân huyện Đà Bắc đã thành lập các đoàn công tác.
Kịp thời hỏi thăm động viên những gia đình bị thiệt hại, đồng thời chỉ đạo thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Huy động lực lượng phương tiện khắc phục thiệt hại để sớm ổn định đời sống cũng như sản xuất của nhân dân.